Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị trực tuyến triển khai kế hoạch năm.
2020 ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Hội nghị nhằm đánh giá lại những tồn tại hạn chế trong năm hai nghìn mười chín.
Và đề ra kế hoạch thực hiện có hiệu quả kế hoạch trong năm 2020.
Năm 2019, dịch bệnh gây thiệt hại chưa từng có trong ngành chăn nuôi.
Hoạt động xuất khẩu nông lâm thủy sản đối mặt với những biến động gây bất lợi lớn.
Tuy vậy, ngành nông nghiệp đã khép lại năm 2019 với kết quả hoàn thành.
và vượt 3 phần tư chỉ tiêu theo kế hoạch.
Tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 41,3 tỷ usd.
Tăng khoảng 3,5 so với năm hai nghìn mười tám.
Kết quả trên cho thấy tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu có dấu hiệu chững lại.
Do giá xuất khẩu nhiều nông sản chủ lực giảm.
Tiến độ để giải quyết thẻ vàng của EC đối với đánh bắt hải sản còn chậm.
Cơ cấu lại nông nghiệp triển khai chưa đồng đều ở các địa phương.
Đổi mới và phát triển các hình thức tổ chức sản xuất chưa đáp ứng được yêu cầu.
Bên cạnh đó, sản xuất theo chuỗi giá trị chưa trở thành phổ biến.
Khoảng cách tranh lệch về kết quả xây dựng nông thôn mới giữa các vùng miền khá lớn.
Nhiều vùng thấp hơn mặt bằng chung của cả nước.
Cho thấy sự phân bổ nguồn lực, phương thức chỉ đạo, cách thức huy động nguồn lực chưa phù hợp, hiệu quả.
Kết quả về phát triển sản xuất, chăm lo đời sống người dân.
Củng cố chính quyền cơ sở chưa đồng bộ với kết quả phát triển cơ sở hạ tầng.
Năm 2020, Bộ Nông nghiệp đặt mục tiêu tăng trưởng GDP ngành đạt 2,8.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt trên 42 tỷ usd.
Đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp và kế hoạch cơ cấu lại trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Sẽ hết hiệu lực vào năm hai nghìn hai mươi.
Do vậy, để thúc đẩy cơ cấu lại ngành thực chất, hiệu quả.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Thủ tướng Chính phủ đồng ý chủ trương.
Giao cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì xây dựng.
bình thủ tướng phê duyệt đề án cơ cấu lại ngành nông nghiệp giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
có phân kỷ cụ thể giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm